các nhân viên ở nhiều tuyến đường lớn tại khu vực trung tâm quận một quận ba quận mười quận bảy quận tám giá thuê mặt bằng hiện tăng từ ba mươi năm mươi trong vòng hai năm trở lại đây

so với các mọi năm thì nó tăng rất là nhiều

nhưng hiện tại trong năm nay thì không biết lý do tại sao

thì cái mức tăng giá thuê mặt bằng rất là cao nó từ ba mươi bốn mươi lận
còn vị trí bên quận bảy thì từ hai mươi năm ba mươi
Bị ảnh hưởng tới cái vấn đề mà nó tăng giá lên. Thì theo cái đánh giá bên phía công ty thì nó cái mức mà tăng giá nó của nó.

Cam kết tăng giá mặt bằng từ 5 đến 10% mỗi năm. Tuy nhiên thực tế, chủ nhà tăng giá lên rất nhiều lần, người thuê cũng đành phải trả để có địa điểm kinh doanh.
So với các mọi năm thì nó tăng rất là nhiều. Cái thứ nhất thì trong những năm trước thì nó tăng từ 5 đến 10% và 10% là cao nhất cái giá thuê. Nhưng hiện tại trong năm nay thì không biết lý do tại sao thì có nhiều địa điểm kinh doanh hiện tại giống như đặc biệt nhất là bên quận 10 thì cái mức tăng giá thuê mặt bằng rất là cao, nó từ 30 đến 40% lận. Còn vị trí ở bên quận 7 thì từ 25 đến 30%. Và hiện tại bây giờ thì chỉ có được cái khu vực Trung Sơn quận 8 thì cái mức nó dao động nó không có cao, từ 10 đến 15%. Nếu mà như một cái phòng mà 60 mét vuông á, 60 mét vuông thì cái giá thuê của bên phía công ty đang cho thuê các cái công ty nhỏ thuê lại á.
Thì nó nếu mà 60 mét vuông thì khoảng chừng 8 triệu tư.
Cho nên là bây giờ thì cái giá thuê của năm nay và năm năm.
Năm ngoái thì nó tăng trưởng.
Nếu mà tính về tiền Việt Nam thì nó tăng khoảng chừng là 60 đến 80 ngàn một mét vuông.
Các chuyên gia cũng nhận định việc giá cho thuê mặt bằng nhà phố tăng chóng mặt.
Khiến nhiều người đi thuê hoặc đang làm ăn buôn bán gặp khá nhiều khó khăn.
Khuyến cáo cho người kinh doanh khi thuê cần cân nhắc lựa chọn địa điểm.
Vị trí tốt nhất với giá vừa phải để không làm ảnh hưởng đến kết quả kinh doanh.
Sau 2 ngày công bố kết luận của thanh tra chính phủ về những sai phạm.
Trong quy hoạch tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Người dân mong mỏi chính quyền tp hcm có những cơ chế và chính sách bồi thường thỏa đáng.
Để yên tâm sinh sống và làm việc.
Về khu tái định cư này gần 10 năm, cũng từng ấy thời gian.
Gia đình chị Nguyễn Thị Oanh, phường An Lợi Đông, quận 2.
Phải sống trong cảnh khó khăn, kinh tế sụt giảm.
Chưa kể khi con cái đến tuổi đi học thì những giấy tờ tùy thân hay sổ hộ khẩu.
Đã khiến gia đình chị cũng gặp khó.
Nhưng mới đây, sau khi thanh tra chính phủ công bố kết luận về những sai phạm.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, gia đình chị chỉ cập nhật được thông qua báo chí.
Chứ chưa hề nhận được phản hồi nào từ phía địa phương. Ở đây này rất là ẩm ướt. Bây giờ là chờ mùa nắng đó, vài bữa nữa là nước triều cường lên đó là nó sẽ ngập toàn bộ nơi đây, ngập cao, ngập hết đường này luôn.
Cho nên là mấy nhỏ đi học vất vả lắm, áo dài là quấn lên cao rồi bắt đầu nổi nước vậy đó. Mình hy vọng là chính quyền sẽ nhìn thẳng vào thực tế và sẽ nói đi đôi với làm.
Sẽ giải quyết cho dân tụi tôi ở đây này, cho nó được nơi ở ổn định giống như bao người dân khác.
Trong công bố kết luận, Thanh tra Chính phủ cho biết khi tiến hành quy hoạch.
Tp hcm đã sử dụng đơn giá bằng chi phí đầu tư bình quân 26 triệu đồng một mét vuông.
Không đầy đủ, thiếu chính xác để tính tiền sử dụng đất thanh toán đối ứng cho các dự án bt.
Đã được chỉ định đầu tư tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Ngoài ra, chính quyền thành phố còn phê duyệt chi phí đầu tư bình quân.
Cho một mét vuông đất thương mại dịch vụ nhà ở là 26 triệu đồng một mét vuông.
Chênh lệch giảm khoảng 50% so với đơn giá đã đề xuất ban đầu.
Gây thất thoát hàng chục tỷ đồng khiến người dân trong khu quy hoạch phải chịu sống cảnh cơ cực nhiều năm nay.
ngoài ra chính quyền thành phố còn phê duyệt chi phí đầu tư bình quân cho một mét vuông đất thanh toán đối ứng cho các dự án pt
Trả lời trên báo chí về số tiền hơn 26.300 tỷ đồng mà thành phố Hồ Chí Minh phải hoàn trả vì sai phạm.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng, Phó ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết.
Trước hết phải dùng ngân sách của tp hcm để hoàn trả lại cho ngân sách nhà nước.
Đồng nghĩa với việc không chỉ người dân của thành phố mà cả những người dân ở nơi khác.
Nhưng đóng thuế cho tp hcm cũng như người dân cả nước sẽ bị chịu thiệt.
Dự kiến vào đầu tuần tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức họp báo.
Để thông tin cụ thể hơn về Thủ Thiêm sau công bố của Thanh tra Chính phủ.
Chương trình tiếp tục với phần tin tức thời sự trong nước.
Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị giao ban công tác kỹ thuật hình sự năm 2019 tại Công an tỉnh Tuyên Quang.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo một số cục nghiệp vụ Bộ Công an và đại diện lãnh đạo Công an tỉnh.
Phòng kỹ thuật hình sự công an 63 tỉnh thành phố trong cả nước. Được sự quan tâm chỉ đạo.
Sát sao của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo công an các địa phương.
Sự phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ và sự nỗ lực cố gắng của cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác kỹ thuật hình sự trong cả nước.
Công tác kỹ thuật hình sự đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Đáp ứng tốt yêu cầu công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giúp cơ quan điều tra kết thúc vụ án, kịp thời chấn an dư luận, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Đặc biệt, qua công tác kỹ thuật hình sự đã phát hiện nhiều phương thức thủ đoạn mới của tội phạm.
Với tội phạm ma túy, qua công tác kỹ thuật hình sự đã tìm ra một số chất ma túy mới.
Chưa có trong danh mục các chất ma túy tại Việt Nam.
Cũng như phương thức mới trong sử dụng các chất ma túy.
Từ đó, kịp thời thông báo các đơn vị chức năng nhận biết, bắt xử lý và tuyên truyền.
Góp phần phòng ngừa xã hội.
Cụ thể, 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng kỹ thuật hình sự công an các tỉnh, thành phố.
Đã thực hiện 34.579 vụ khám nghiệm hiện trường và 48.399 vụ giám định các loại.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương đã ghi nhận và biểu dương những đóng góp quan trọng.
Của lực lượng kỹ thuật hình sự công an các cấp, yêu cầu lãnh đạo công an các tỉnh, thành phố.
Phải hết sức coi trọng công tác kỹ thuật hình sự, nhất là công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, thu lượm dấu vết, đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật tiên tiến.
Trong công tác kỹ thuật hình sự, nâng cao chất lượng đội ngũ làm công tác kỹ thuật hình sự.
Giám định viên ở tất cả các cấp công an, góp phần để lực lượng kỹ thuật hình sự phát triển.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Tại hội nghị, 12 tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác kỹ thuật hình sự.
Đã được Viện Khoa học Hình sự trao tặng giấy khen.
Viện Khoa học Hình sự cũng đã trao tặng 50 triệu đồng cho đồng chí Thiếu úy Nguyễn Thị Phương Thảo.
Cán bộ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Tuyên Quang có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Kết quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động đạt được trong 6 tháng đầu năm 2019.
Đã góp phần rất lớn vào thành tích chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Khi phát biểu chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động. Hội nghị được diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát cơ động trên toàn quốc đã triển khai đồng bộ các kế hoạch.
Phương án biện pháp vũ trang đảm bảo tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm.
Chuyến hàng đặc biệt của nhà nước, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Các ngày lễ lớn của đất nước và các đoàn khách quốc tế thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đặc biệt là đã bảo vệ tuyệt đối an toàn hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Hà Nội.
Và Đại lễ Phật đản Vesak Liên Hợp Quốc 2019 tại Hà Nam.
Trong 6 tháng đầu năm, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã phối hợp đấu tranh triệt phá 23 chuyên án.
Trong đó có nhiều chuyên án lớn như chuyên án ma túy tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Tĩnh, Nghệ An.
Thu giữ hàng tấn ma túy cùng nhiều tăng vật. Chuyên án bắt giữ các đối tượng sản xuất xăng dầu giả.
Tại Cần Thơ và Sóc Trăng. Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ được chú trọng.
Khẳng định kết quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động đạt được trong 6 tháng đầu năm 2023.
Đã góp phần rất lớn vào thành tích chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động luôn giữ vững và phát huy cao hơn nữa.
Những thành tích đã đạt được trong thời gian tới. Tôi cũng đánh giá rất cao cái hình.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu ban lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cần tập trung nghiên cứu, đẩy nhanh tiến độ xây dựng đề án luật cảnh sát cơ động.
Nghị định quy định về biện pháp vũ trang và dự án quản lý sử dụng máy bay trực thăng của lực lượng công an nhân dân.
Chủ động về lực lượng, phương án sẵn sàng tăng cường hỗ trợ các đơn vị nghiệp vụ của bộ.
Công an địa phương đấu tranh triệt phá các chuyên án lớn và giải quyết các tình huống đột xuất phức tạp về an ninh trật tự.
Giá soát bổ sung hoàn thiện phương án tác chiến, tăng cường công tác huấn luyện, diễn tập, thực binh.
Phòng chống những tình huống nằm trong phương án đã đề ra.
Nhân dịp này, thư ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Quý Vương gắn huân chương lên lá cờ truyền thống.
Và trao bằng huân chương chiến công hạng nhì tặng tập thể Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng các tập thể cá nhân của lực lượng cảnh sát cơ động đã có thành tích xuất sắc.
Tăng cường công tác tuần tra xử phạt lái xe có nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Đó là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh chỉ đạo.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019 của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hội nghị đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh trong sáng ngày hôm nay.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông trong cả nước đã nỗ lực thực hiện các mặt công tác.
Nhằm duy trì đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó, cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các đợt cao điểm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết cổ truyền cũng như các ngày lễ.
Sự kiện lớn của đất nước.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, nêu cao tinh thần trách nhiệm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Qua đó góp phần kéo giảm số vụ tai nạn giao thông trên cả nước.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lực lượng công an tăng cường công tác tuần tra xử phạt lái xe có nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông nhằm hạn chế tai nạn giao thông do bia rượu.
Nhiều giải pháp, biện pháp giải quyết dứt điểm, thực hiện có hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng kinh tế buôn lậu trong thời gian tới.
Đã được tập trung thảo luận, thống nhất và đưa ra tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019 của lực lượng cảnh sát kinh tế.
Được tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Toàn lực lượng cảnh sát kinh tế phát hiện 168 vụ, 320 đối tượng vi phạm tội phạm về tham nhũng chức vụ, bắt giữ 9.950 vụ vi phạm về kinh tế.
Trong đó nổi lên xu hướng các đối tượng sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội ngày càng phổ biến với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Đặc biệt trong công tác điều tra xử lý tội phạm, số vụ án khởi tố mới tăng 71% số vụ, 63% số đối tượng.
Số vụ kết luận điều tra chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố tăng 118% số vụ, 83% số bị can.
Nhiều vụ án xảy ra ở thời gian trước đây được tập trung điều tra làm rõ, tiến độ điều tra các vụ án vụ việc.
Nhất là vụ án vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương theo dõi, chỉ đạo được thực hiện nhanh hơn, thu hồi tài sản triệt để hơn, được Ban Chỉ đạo lãnh đạo bộ đánh giá cao.
Quán triệt sâu sắc chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, của Bộ Công an về đấu tranh phòng chống tội phạm kinh tế tham nhũng.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát kinh tế tiếp tục tập trung, chủ động dự báo sớm, đánh giá đúng tình hình.
Những vấn đề nổi lên để làm tốt công tác tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, với Bộ, các chủ trương chính sách, giải pháp phòng chống tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Chú trọng hơn nữa công tác nghiệp vụ cơ bản, tập trung lực lượng, phương tiện và các biện pháp đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án, thu hồi tối đa tài sản bị chiếm đoạt.
Đồng thời tăng cường công tác chỉ đạo, hướng dẫn nghiệp vụ, đôn đốc kiểm tra theo hệ lực lượng cảnh sát kinh tế toàn quốc.
Và duy trì thường xuyên, chặt chẽ sự phối hợp với các cơ quan tố tụng trong điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế.